Nhà bà Liêm đã tình nguyện hiến đất rừng để nhiều hộ lân cận khác không có đất cũng được cùng chăn nuôi tập trung ở đây.
Sắp tới các gia đình sẽ chung tiền đầu tư láng nền, xây gạch kiên cố để chống rét cho vật nuôi khi mùa đông đã gần kề.
Trên hết, kể từ ngày di rời chuồng trại ra xa nhà ở, môi trường sống đã thay đổi rất nhiều.
Cán bộ là khối ngành xa chuồng trại ra là tức là bảo vệ sức khỏe và môi trường.
Chúng tôi là tuyên truyền vận động tất cả mọi hộ dân chăn nuôi không để dưới gầm nhà, đều đưa chuồng trại ra xa khu dân cư theo quy định là từ 300 m trở lên.
Sau khi thực hiện rời chuồng gia súc gia cầm ra ngoài khu dân cư thì hiện tại cái môi trường trong đó là cái môi trường sẽ xanh sạch đẹp hơn.
Các xã khác ở Quan Sơn cũng đang thực hiện rất tốt chủ trương này.
Cấp ủy chính quyền sở tại đã vào cuộc sát sao.
Chỉ đạo các cơ sở tổ chức họp dân, vận động bà con hiến đất để xây dựng các điểm khu chăn nuôi tập trung.
Trường thì đây là một trong những vấn đề thời sự. Ban Chấp hành Đảng bộ huyện đã ban hành cái chương trình số 19 là về cái chương trình bảo vệ, về cái chương trình xây dựng nông thôn mới năm 2017 năm 2020 và ban hành cái chỉ thị số 14 là về cái công tác bảo vệ môi trường trong nông thôn để xây dựng nông thôn mới. Có thể nói là toàn bộ hệ thống chính trị từ cấp ủy chính quyền địa phương và nhân dân trên huyện đã.
Không khó để bắt gặp hình ảnh này ở các thôn bản của Quan Sơn.
Dù là nơi xa xôi và khó khăn nhất thì mỗi gia đình cũng được hỗ trợ đầu tư một thùng rác để thu gom rác thải đưa về lò xử lý tập trung của khu dân cư.
Nhờ tích cực kiểm tra, giám sát mà các hoạt động đi vào nền nếp quy củ.
Thế nên, chỉ trong một thời gian ngắn, diện mạo và chất lượng môi trường sống của nhiều vùng nông thôn ở đây đã được nâng lên rõ rệt.
Với thôn bản là cùng ra quân để dọn vệ sinh môi trường, đường làng ngõ xóm, khơi thông cống rãnh, cùng với nhân dân là đóng góp xây các cái hố rác thải mini tập trung tại các cái đường ngõ của các cái thôn bản xa cái nơi ở của khu dân cư. Xử lý rác thì mỗi một hộ đang phát động là có một hố rác xử lý cá nhân. Đấy, làm cái lò đốt cá nhân rất hiện nay đang triển khai thực hiện và một số bản là thực hiện rất tốt.
Là một trong những huyện có nhiều tiềm năng phát triển kinh tế, những năm trở lại đây, Quan Sơn thu hút được nhiều doanh nghiệp vào đầu tư trên địa bàn.
Trong đó có hàng trăm cơ sở chế biến lâm sản.
Tuy vậy, chủ trương bảo vệ môi trường luôn được cấp ủy đặt lên hàng đầu, song song với bài toán phát triển kinh tế.
Từ đầu năm đến nay.
Huyện đã mạnh tay đình chỉ hoạt động 3 xưởng sơ chế gỗ vi phạm các cam kết về môi trường.
Để làm sao đấy vừa phát triển kinh tế vừa bảo vệ được môi trường.
Thì Ủy ban huyện có chủ trương là không đánh đổi môi trường để phát triển kinh tế.
Đối với các xưởng chế biến hoặc là các nhà máy trên địa bàn huyện.
Thì huyện cũng yêu cầu là các sở phải cam kết.
Và trước khi đi vào sản xuất thì phải có một cái cam kết bảo vệ môi trường.
Và trên cơ sở đó thì huyện cũng chỉ đạo các phòng chức năng là tăng cường công tác kiểm tra và xử lý nghiêm.
Đối với các cái xưởng, các cái nhà máy mà vi phạm đến mức nếu mà vi phạm nặng thì phải đến mức phải đóng cửa.
Phòng đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện ban hành các cái văn bản hướng dẫn và chỉ đạo thực hiện công tác bảo vệ môi trường.
Chúng tôi cũng thường xuyên là đi đến các cơ sở sản xuất kinh doanh để kiểm tra cái tình hình sản xuất kinh doanh cũng như là cái công tác bảo vệ môi trường.
Thì trong trường hợp mà phát hiện vi phạm thì chúng tôi cũng nhắc nhở và cũng có xử phạt hành chính.
Với những chủ trương rõ ràng, cách làm linh hoạt, mạch lạc, Quan Sơn là một trong những huyện tiêu biểu của tỉnh Thanh Hóa về công tác bảo vệ môi trường.
Đây sẽ là cơ sở giúp địa phương hoàn thành các tiêu chí để xây dựng nông thôn mới bền vững.